Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc chương trình nghệ thuật đường phố Hồ Chí Minh City Street Show.
Với sự góp mặt của nhiều nghệ sĩ, ca sĩ, các nhóm múa truyền thống và nhóm nhảy hiện đại.
Đây là chuỗi chương trình biểu diễn nghệ thuật đường phố theo chủ đề đầy mới lạ và hấp dẫn.
Hồ Chí Minh City Street Show mới lạ ở sự kết hợp giữa nghệ thuật đường phố đương đại trên thế giới.
Và văn hóa dân gian ba miền.
Bên cạnh loại hình quen thuộc như là ảo thuật, ca hát, biểu diễn nhạc cụ, nhảy múa, nhạc EDM.
Thì những tiết mục đơn ca tài tử, múa cồng chiêng cũng đã góp phần quảng bá những nét đặc sắc của văn hóa Việt.
Vào mỗi tối thứ bảy và chủ nhật hàng tuần, trải dài trên con phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Sẽ có 6 cụm sân khấu trình diễn cùng lúc các loại hình nghệ thuật khác nhau.
Các sân khấu này được thiết kế sáng tạo, mang đậm hơi thở đường phố và nét đặc trưng của du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Mục tiêu của chương trình nghệ thuật đường phố là.
Chúng tôi bổ trợ thêm cho cái sự hấp dẫn vốn có của phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trở thành một cái điểm đến rất là hấp dẫn cho du khách và người dân thành phố vào dịp cuối tuần.
Bằng một cái chương trình nghệ thuật đường phố với cái sự tài năng.
Sự giao lưu giữa người nghệ sĩ với khán giả một cách rất là gần gũi.
Với những ai yêu thích nghệ thuật đường phố thì có thể đến đây.
Chúng ta có thể thưởng thức những cái không gian văn hóa ca nhạc.
Những loại hình nghệ thuật rất là gần.
Gũi với đời sống thường ngày của người dân Việt Nam.
Nhưng các nghệ sĩ đã làm mới và tươi tắn nó qua những tiết mục của mình.
Nét mới của chương trình nghệ thuật đường phố Hồ Chí Minh.
So với những chương trình biểu diễn nghệ thuật khác.
Đó chính là sự kết hợp đầy sáng tạo giữa nghệ thuật đường phố đương đại trên thế giới.
Như ảo thuật, ca hát, biểu diễn nhạc cụ, nhảy múa và văn hóa dân gian ba miền của Việt Nam.
Nghệ thuật hát đối đáp quan họ, đơn ca tài tử, múa cổng chiêng.
Góp phần giới thiệu những nét đặc sắc nhất của văn hóa Việt Nam.
Ngày hôm nay em được tham gia trong cái chương trình này là em rất là vinh dự và em cũng rất là vui khi mà.
Quảng bá âm nhạc truyền thống đến với mọi người cũng như là bạn trẻ và mọi người.

Mà đánh ở một nơi như thế này, em thấy khán giả thật là rất là cool, rất là tuyệt.
Thật sự thì em rất là mong muốn những cái chương trình như thế này.
Nét văn hóa cũng giống như là những cái nghệ thuật mới đem đến cho các bạn.
Cho giới trẻ để mà chúng ta có thể hội nhập tốt hơn và cũng giống như là có một cái sân chơi bổ ích hơn.
Không chỉ biểu diễn riêng lẻ mà các loại hình nghệ thuật này còn được kết hợp.
Tạo nên sự mới mẻ trong cách giới thiệu văn hóa dân tộc đến du khách quốc tế.
Bữa tiệc nghệ thuật mới lạ hấp dẫn này được trình diễn trong một không gian mở.
Sẽ làm tăng thêm sự giao lưu.
Văn hóa giữa du khách và người dân bản địa.
Tôi rất thích khi được nghe trực tiếp những nghệ sĩ biểu diễn như thế này.
Khi nghe những giai điệu của các bạn, tôi lại nhớ những bài hát của Niccolo.
Tomado ở quê hương tôi.
Âm nhạc có mặt khắp nơi và tôi rất vui khi mình có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chung là các cô rất thích vì nó làm cho các cô thấy mình trẻ lại như thuở thanh niên vậy, và cũng như là mình được hòa chung vào một cái không khí lễ hội. Tôi thích cái nhạc dân tộc, hết có nhạc dân tộc là tôi thích đi coi, và đây tôi lên đến đây coi là tôi thấy thành phố tổ chức cái này rất là hay. Chương trình nghệ